Bất thường siêu xe dưới dạng quà biếu tặng đang nằm trong vòng điều tra gắt gao của các cơ quan chức năng. Thông tin cụ thể sẽ có trong nhịp đập đô thị ngay sau đây. Mới đây, Tổng cục Hải quan vừa yêu cầu tất cả các cục rà soát hoạt động cấp phép nhập khẩu, thu thuế ô tô biếu tặng từ năm 2016 đến hết tháng 5 năm nay.
Sau phản ánh của nhiều đơn vị truyền thông, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm việc với Tổng cục Hải quan và một số đơn vị liên quan.
Tổng cục Hải quan đã kiểm tra và xác định lại giá trị tính thuế đối với 871 xe.
Qua đó xác định số thuế tăng thêm so với số thuế khai báo của doanh nghiệp là hơn 800 tỷ đồng.
Tổng cục Hải quan thời điểm đó báo cáo dự kiến thu bổ sung khoảng 16 tỷ đồng.
Còn Tổng cục Thuế dự kiến truy thu thêm 5,4 tỷ đồng đối với xe nhập khẩu diện biếu tặng.
Ngoài ra, Tổng cục Hải quan yêu cầu rà soát các hồ sơ đã được cấp giấy phép nhập khẩu trong 6 năm.
Từ năm 2016 đến năm 2021 và 5 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Trường hợp có nghi vấn về giấy đăng ký kinh doanh đối với tổ chức, về nhân thân đối với cá nhân.
Tổng cục Hải quan đề nghị các cục trao đổi phối hợp với cơ quan thuế nội địa.
Cơ quan cấp giấy đăng ký kinh doanh hoặc công an để xác minh và báo cáo trước ngày 10 tháng 6.
Theo Ngân hàng Nhà nước, mặt bằng lãi suất cho vay qua đêm giữa các nhà băng tuần qua có thời điểm đã giảm xuống dưới 1% một năm.
Thấp nhất kể từ tháng 12 năm 2021, cho thấy thanh khoản của các nhà băng đã hạ nhiệt rất nhiều kể từ đầu năm đến nay.
Theo SSI Research, sau nhiều tuần bơm ròng tiền đồng ra thị trường,
Trong tuần qua, Ngân hàng Nhà nước đã rút ròng gần 400 tỷ đồng khỏi thị trường qua kênh tín phiếu.
Đáng chú ý, việc rút ròng tiền đồng khỏi thị trường của Ngân hàng Nhà nước diễn ra trong bối cảnh thanh khoản các nhà băng đã được cải thiện rất nhiều.
Và đang ở trạng thái dư dả nhất từ đầu năm.
Lãi suất cho vay liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm đã giảm mạnh trong tuần vừa qua xuống dưới 1% một năm.
Theo các chuyên gia, thanh khoản hệ thống ngân hàng cải thiện tích cực là hệ quả của các đợt tăng lãi suất huy động liên tục từ đầu năm.
Cụ thể, số dư tiền gửi ngân hàng của người dân trong tháng 3 đã tăng hơn 14.000 tỷ đồng.
Nâng tổng mức tăng 3 tháng đầu năm lên 174.000 tỷ, tương đương 3,28% so với đầu năm.
Hiện tổng số dư tiền gửi của dân cư tại hệ thống ngân hàng đạt khoảng 5,47 triệu tỷ đồng.
Tương tự, số dư tiền gửi của các tổ chức kinh tế cũng tăng mạnh trong giai đoạn này với mức tăng 3,89% từ đầu năm.
Tương đương tăng ròng gần 220.000 tỷ đồng, hiện đạt 5,86 triệu tỷ đồng.
Bộ Tài chính vừa có yêu cầu Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đẩy nhanh quá trình thử nghiệm.
Để đưa vào vận hành hệ thống công nghệ thông tin KRX.
Hệ thống có chức năng triển khai các sản phẩm, dịch vụ mới cho thị trường chứng khoán.
Hệ thống KRX nằm trong hợp đồng dịch vụ công nghệ thông tin trị giá hơn 600 tỷ đồng.
Giữa Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE và Sở giao dịch chứng khoán Hàn Quốc từ năm 2000.
Đây là hệ thống được kỳ vọng cung cấp nhiều tiện ích mới như giao dịch lô lẻ trên một mảng riêng, giao dịch trong ngày.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng chỉ đạo Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam VNX nghiên cứu.
Hoàn thiện hệ thống tiêu chí giám sát, xây dựng hệ thống cảnh báo với các giao dịch chứng khoán có dấu hiệu bất thường.
Cơ quan này được yêu cầu nghiên cứu và đề xuất sửa đổi một số tiêu chí của chỉ số VN30.
Các chỉ đạo trên được đưa ra trong bối cảnh thị trường chứng khoán trong nước đang ghi nhận dấu hiệu phục hồi.
Sau giai đoạn giảm sâu tháng 4, từ vùng đáy 1.170 điểm hồi giữa tháng 5.
Tuy nhiên, nếu so với đầu năm 2022, chỉ số lớn nhất thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại vẫn thấp hơn 15%.
Các công ty thép vừa có thông báo điều chỉnh giảm giá bán giá thép trong nước từ 270.000 đến 500.000 đồng một tấn.
Đối với thép cuộn và thép cây. Đây cũng là lần giảm thứ ba liên tiếp chỉ trong tháng 5, sau khi lên mức cao nhất lịch sử vào tháng.
Trong năm 2021, các mô hình khởi nghiệp tại Việt Nam thu hút 1,3 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư, vươn lên vị trí thứ ba tại Đông Nam Á trong hệ sinh thái này.
Tuy nhiên, ảnh hưởng vĩ mô của các chính sách kiềm chế lạm phát.
Đang làm nhiều dòng vốn tìm nơi trú ẩn an toàn. Không ít mô hình khởi nghiệp đối mặt với tình trạng hết tiền.
Thực trạng mà giới đầu tư ví von, buổi tiệc tàn của giới khởi nghiệp công nghệ.
Tính đến hết năm 2021, Việt Nam có khoảng 208 quỹ đầu tư mạo hiểm đang hoạt động và đầu tư cho các start-up trong nước.
Trong số đó có gần 40 quỹ đầu tư nội địa.
Trước đó năm 2020, do ảnh hưởng của Covid-19, đầu tư khởi nghiệp giảm một nửa so với năm 2019 với 874 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, với sự phục hồi nhanh chóng đạt đỉnh và là mức kỷ lục trong năm 2022.
Nên dự báo năm 2022, các quỹ đầu tư tiếp tục đổ vốn vào startup Việt có thể đạt 2 tỷ đô la Mỹ.
Quý 1 năm 2022 có thể nói là giai đoạn tiềm năng cho nhiều mô hình khởi nghiệp, đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ đột phá.
Khi tâm lý quỹ đầu tư đang chuyển từ thu hoạch sang gieo mầm.
Đa số quỹ đầu tư thì họ muốn là mình phải tăng trưởng nhanh, họ chấp nhận rủi ro cao.
Nhưng mà đầu tư vô 10 doanh nghiệp thì chỉ cần một doanh nghiệp đó thắng tôi rỡ đủ hết.
Do đó nó đòi hỏi doanh nghiệp đã start là anh phải có mô hình để mà tăng trưởng nhanh.
Do đó anh phải cần là mô hình anh đổi mới và sáng tạo.
Còn nếu anh làm truyền thống thì anh suy nghĩ, ủa anh làm bánh thì sao lợi kinh đô?
Như thế thì chính họ đổi mới sáng tạo họ mới vượt qua những công ty truyền thống.
Đó là lý do tại sao chúng ta cần phải tech hóa những mô hình startup và các quỹ đầu tư đang đặt cược vào chuyện đó.
Những biến động kinh tế từ tháng 3 cho đến nay đang dẫn đến sự thoái trào của thị trường tiền rẻ.
Theo nhà nghiên cứu CB Insights, trong quý 1, số lượng các công ty công nghệ niêm yết cổ phiếu công khai ở mức thấp nhất kể từ năm 2000.
Các cổ đông của các công ty công nghệ tư nhân đang phát triển mạnh đã mất khoảng một nửa giá trị trong năm nay.
Trên toàn cầu, việc gọi vốn đã chậm lại, với số lượng lớn từ 100 triệu đô la Mỹ trở lên và tổng số tiền huy động được giảm trong quý đầu tiên, lần đầu tiên xảy ra sau gần 2 năm.
Về cơ bản chúng ta vẫn đang thiếu những cái dự án khởi nghiệp tốt để hấp dẫn.
Một số cái thành công vừa rồi trong lĩnh vực blockchain ấy, và trong lĩnh vực fintech ấy, nó đang thu hút cái sự quan tâm của các nhà đầu tư thế giới đến Việt Nam.
Tuy nhiên nó có hai cái vấn đề đặt ra là trong cái sự đánh giá và lựa chọn.
Một là cái yếu tố về công nghệ trong các cái dự án của chúng ta.
Người ta sẽ đặt ra là tôi sẽ tiếp cận thông qua việc là tôi muốn thâu tóm cái thị trường mà anh tạo ra.
Hơn là cái yếu tố công nghệ của anh tạo ra.
Một lý do khác đưa nhiều mô hình khởi nghiệp vào trạng thái cạn vốn là thiếu kế hoạch dự phòng.
Đồng thời, mức sụt giảm vốn gọi được trong quý 2 và quý 3 năm nay còn phản ánh tính thực tế của mô hình khởi nghiệp.
Các mô hình khởi nghiệp công nghệ dù đột phá, nhưng tính thực tiễn được chứng minh ngày càng nhanh là có hiệu quả kinh doanh hay không.
Do đó có thể thấy tâm lý dè chừng của quỹ đầu tư ngày càng rõ nét hơn trong cơn suy thoái của thị trường tiền rẻ.
Nên suy nghĩ làm sao để mà có thể build những dự án rất là lâu dài.
Tại vì thật ra các quỹ đầu tư họ có rất nhiều tiền nhưng họ không dễ dãi cho chuyện xài tiền.
Và họ cần những cái dự án mà có thể show được và có thể cho họ thấy được là tôi sẵn sàng đi dài hạn và tôi sẵn sàng mang lại nhiều giá trị cho cộng đồng.
Và các dự án đó phải đưa ra và phải chứng minh được chuyện đó và tạo được niềm tin thì mới có thể hút họ rất nhiều dòng tiền chảy vô.
Nhưng họ cũng sẽ lựa chọn chứ họ sẽ không dễ dãi đâu, họ cũng sẽ chạy.
Thì mình nghĩ là đầu tiên là phải xác định một cái commitment lâu dài với.
Với thị trường. Thứ hai là sản phẩm sẽ nên build những sản phẩm mà có thể mang lại nhiều giá trị cho user.
Thông tin khả quan là vẫn còn nguồn vốn cho mô hình khởi nghiệp.
Theo PitchBook, các nhà đầu tư mạo hiểm ở Mỹ đã đầu tư hơn 230 tỷ đô la Mỹ vào giữa tháng 5.
Hơn 1.000 công ty khởi nghiệp đã huy động vốn từ các nhà đầu tư hạt giống và thiên thần trong quý 3.
Đẩy tổng giá trị của các giao dịch giai đoạn đầu lên mức cao nhất trong ít nhất một thập kỷ.
Nhìn chung, các quỹ đầu tư đang nhìn nhận là thị trường trước nhiều cơn biến động mạnh về kinh tế hiện nay.
Không thích hợp với những công ty ở giai đoạn đầu với những người sáng lập và đội ngũ mạnh mẽ.
Đồng thời, công nghệ không còn chiếm ngôi vương trong lĩnh vực khởi nghiệp dễ thu hút vốn.
Sau cú sập của các đồng mã hóa trên thị trường, tâm lý hiện nay của các dòng đầu tư là không giới hạn ngành.
Với chiến lược phân tán rủi ro trên thị trường.
Sau khi thành phố An toàn phản ánh về việc tiểu thương chợ Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh bị giật hụi.
Có nguy cơ mất trắng gần 10 tỷ đồng thì cơ quan công an đã vào cuộc.
Theo các chuyên gia pháp lý thì việc tổ chức hụi là giao dịch dân sự nên rất khó để xử lý hình sự về tội chiếm đoạt tài sản.
Do đó người dân cần phải cẩn trọng để tránh bị tiền mất tật mang.
Bà Trần Hương Bình, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cùng 30 tiểu thương ở chợ Thái Bình.
Có tham gia vào dây hụi do bà Abdul Aziza, sinh năm 1986, người Hồi giáo, tên thường gọi là Phương.
Đứng ra tổ chức từ 20 năm qua.
Do tin tưởng nên đa số các tiểu thương đều không để ý đến việc.
Có hay.
Không giấy tờ xác nhận việc thu gom và bàn giao tiền giữa chủ hụi và hụi viên.
Chị thì truyền thống từ xưa giờ chơi hụi nên chơi hụi nó rất lẹ.
Thí dụ mình kẹt tiền, mình hốt có số vốn để mình quay rất lẹ.
Nên tụi chị cũng biết là chơi hụi này nó rất là rủi ro.
Nhưng mà tại vì mình thấy cô Phương này uy tín quá đi, 20 năm mà.
Nên cổ đã tạo một uy tín quá lớn nên tin cậy. Các tiểu thương đã đặt niềm tin vào cô này hết.
Nên cú lừa này là tụi chị rất đau lòng luôn.
Thì cái nghị định 19 năm 2019 có quy định về việc tổ chức dây hụi là phải lập bằng văn bản.
Rồi phải được công chứng, chứng thực khi mà các thành viên có yêu cầu.
Đồng thời chủ hụi cũng phải thông báo bằng văn bản cho Ủy ban nhân dân cấp phường xã.
Cái nơi mà cư trú về cái việc tổ chức dây hụi có giá trị các phần hụi tại một kỳ mở từ 100 triệu đồng trở lên.
Hay là tổ chức từ hai dây hụi trở lên.
Thì bên cạnh đó thì khi tham gia chơi hụi.
Thì ngoài cái việc mà yêu cầu các cái giấy tờ này á.
Thì người tham gia cần phải có các cái giấy tờ về cái việc mà giao nhận tiền.
Để chứng minh với cơ quan chức năng trong trường hợp có phát sinh tranh chấp.
Nghị định số 19 cũng quy định các thông tin về thời gian bắt đầu và kết thúc dây hụi.
Tổng giá trị các phần hụi tại kỳ mở hụi, tổng số thành viên.
Trong trường hợp có sự thay đổi nào thì chủ hụi phải thông báo bổ sung bằng văn bản.
Cho Ủy ban nhân dân cấp xã phường nơi cư trú về những thay đổi đó.
Trong trường hợp chủ hụi không thực hiện nghĩa vụ trong các quy định trên.
Thì bị xứ phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Tuy nhiên, có nhiều vụ sau khi được tòa án thụ lý giải quyết.
Thì tài sản của chủ hụi cũng đã được tẩu tán hết.
Khiến cho việc lấy lại tiền gặp rất nhiều khó khăn.
Thì cái việc lập các dây hụi đều được quy định trong các điều luật.
Nhằm đảm bảo quyền cho những người là tham gia.
Và đây là cái thỏa thuận dân sự.
Nên khi có phát sinh tranh chấp về hụi hoặc phát sinh từ hụi.
Thì cái tranh chấp đó.
Được giải quyết bằng thương lượng hay là hòa giải.
Hoặc là yêu cầu là tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, thực tế có trường hợp chủ hụi gom tiền rồi bỏ trốn.
Thì người tham gia cần gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Trường hợp này là nó có dấu hiệu của cái tội là lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điều 175 Bộ luật Hình sự.
Trong trường hợp mà số tiền mà chiếm đoạt á.
Từ 500 triệu đồng trở lên.
Thì có thể bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Trong vụ việc trên, các hụi viên đã tìm đến chủ hụi.
Tuy nhiên, bà Phương đã bán nhà chuyển đi nơi khác.
Có dấu hiệu bỏ trốn để chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng của hụi viên.
Số lượng nạn nhân và số tiền chiếm đoạt thực sự còn nhiều hơn.
Bởi tâm lý sợ bị người thân phát hiện có liên quan.
Đây là bài học cảnh tỉnh cho người dân về việc tham gia chơi hụi tự phát.
Tất cả các giao dịch thu gom hụi trả hụi.
Cần phải được viết giấy xác nhận công chứng và thông báo cho chính quyền địa phương. Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm.